Thưa quý vị, sau nhiều lùm xùm quanh việc Tổng cục Hải quan cho phép thông quan 400.000 tấn gạo gần đây.
Vừa qua các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và nhiều doanh nghiệp chế biến đã đề nghị cho xuất khẩu gạo bình thường trở lại.
Và để tìm hiểu cụ thể về vấn đề này, ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Cùng với vị khách mời ngày hôm nay. Vâng, xin được mời biên tập viên Thúy Quỳnh ạ.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Thưa quý vị, ngay trong chiều ngày 24 tháng 4 vừa qua, Thanh tra Chính phủ đã quyết định thanh tra việc quản lý xuất khẩu gạo.
Điều này thì sẽ làm sáng tỏ những khúc mắc hay các vấn đề bất cập trong việc quản lý, phân bổ xuất khẩu gạo.
Còn hiện tại thì chúng ta lại đặt ra câu hỏi là có nên cấp phép xuất khẩu gạo bình thường hay là vẫn giữ hạn ngạch?
Và chuyên gia thị trường lúa gạo Nguyễn Đình Bích sẽ cùng chúng ta phân tích sâu hơn về đề xuất này.
Đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn chuyên gia đã nhận lời tham dự chương trình ngày hôm nay ạ.
Nhưng mà trước khi bước vào cuộc trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả, chúng ta hãy cùng nhìn lại những con số của thị trường lúa gạo trong nước giai đoạn đầu năm 2020 này.
Theo dự báo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, kế hoạch sản xuất năm 2020, sản lượng đạt khoảng 43,5 triệu tấn thóc.
Trong đó nhu cầu tiêu dùng trong nước khoảng gần 30 triệu tấn và dự trữ trong nước cần khoảng 3,8 triệu tấn thóc.
Như vậy, sau khi trừ đi nhu cầu tiêu dùng cũng như dự trữ, chúng ta sẽ dư cho xuất khẩu khoảng 9,7 triệu tấn thóc.
Tương đương với khoảng từ 6,5 đến 6,7 triệu tấn gạo thành phẩm.
Trong khi đó, khi tình hình dịch bệnh bùng phát, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định hạn chế xuất khẩu gạo để bảo đảm an ninh lương thực.
Bộ Công Thương đã ban hành quyết định số 1106 ngày 10 tháng 4 năm 2020 áp dụng hạn ngạch xuất khẩu gạo trong tháng 4 năm 2020 là 400.000 tấn.
Trong cuộc họp chính phủ ngày 20 tháng 4 vừa qua, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã đồng ý cho tạm ứng hạn ngạch xuất khẩu gạo tháng 5 năm 2020 là 100.000 tấn để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, số lượng gạo chờ xuất khẩu vẫn còn vượt xa con số này.
Vâng, thưa ông Bích, việc mà chúng ta điều tiết việc xuất khẩu gạo như trong giai đoạn vừa qua thì có tác động như thế nào?
Cái khối lượng gạo xuất khẩu tính tới thời điểm sáng sớm hôm nay như cái số liệu thống kê cập nhật của hải quan xấp xỉ 160.000.

Thì từ nay đến hết 30 tháng 4 thì khối lượng gạo xuất khẩu có thể chỉ đạt tới thêm 100.000 tấn nữa.
Như vậy là tổng khối lượng gạo xuất khẩu trong tháng 4 này thì của chúng ta có thể đạt là 260.000 tấn.
Khối lượng gạo xuất khẩu này nó thấp rất xa so với bình quân 3 tháng đầu năm.
3 tháng đầu năm ấy thì chúng ta xuất khẩu được 1,52 triệu tấn gạo.
Tuy nhiên thì cái mặt khác của cái việc điều tiết này nó tác động là cái thị trường, cái an ninh lương thực trong nước được bảo đảm chắc chắn hơn rất nhiều.
Thế nhưng theo tính toán của ông thì hiện nay lượng gạo trong nước có đảm bảo được vấn đề an ninh lương thực không?
Cái sản lượng gạo của chúng ta hoàn toàn có thể đáp ứng được cái bảo đảm an ninh lương thực trong nước.
Cái gạo xuất khẩu đã chậm lại trong tháng 4 này, chắc chắn là chậm lại trong tháng 4 này.
Và nếu như không có cái.
Cái thay đổi thì cái xuất khẩu gạo trong tháng 5 tôi nghĩ cũng sẽ chậm, không thể đạt được cái mức 3 triệu tấn.
Và như vậy với cái khối lượng gạo xuất khẩu giảm không được như kỳ vọng và cái lúa lại được mùa.
Thì tôi nghĩ rằng là cái việc bảo đảm an ninh lương thực là trong nước là hoàn toàn chắc chắn.
Vụ đông xuân thì chúng ta đã sản lượng tốt được mùa, thế còn vụ hè thu thì lại sắp cho thu hoạch.
Vậy thì theo ông, đây có phải là một cái thời điểm thích hợp để chúng ta có thể đẩy mạnh việc xuất khẩu gạo hay không?
Cái chuỗi giá trị lúa gạo ở trên thị trường thế giới ấy, trong cái thời gian từ khi dịch từ đầu năm đến nay bị đứt đoạn.
Chúng ta có thể thấy chúng ta tạm ngừng ký các hợp đồng xuất khẩu gạo mới.
Ấn Độ cũng ở trong tình trạng tương tự và tôi nghĩ tình hình ở Ấn Độ còn khúc mắc hơn chúng ta rất nhiều.
Bởi như chúng ta biết đấy, cho đến ngày hôm nay thì Ấn Độ cũng.
Chưa thấy thông báo đưa ra cái số liệu thống kê về xuất khẩu gạo trong tháng 2.
Còn thị trường Pakistan thì đang rối loạn vì cái dịch bệnh.
Nếu chúng ta mà dự báo tình hình thị trường theo hướng đó thì tôi nghĩ rằng là cái việc xem xét dỡ bỏ hạn ngạch xuất khẩu ngay trong tháng 5 tới cũng là điều các nhà quản lý nên xem xét.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông. Thưa quý vị, dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp trên toàn thế giới.